Ngày 7 tháng 5 vừa qua, báo Nhân dân phát hành số đặc biệt kèm phụ san bức tranh panorama toàn cảnh chiến dịch Điện Biên Phủ.
Ngay sau khi được phát hành, các sạp báo in đã cháy hàng từ sáng ngày 7 tháng
Năm, nhiều bạn trẻ Gen Z tìm mọi cách để săn lùng tờ báo đặc biệt.
Để đáp lại sự quan tâm của độc giả, Báo Nhân dân quyết định phát hành thêm 100.000 bản phụ san bức tranh panorama chiến thắng Điện Biên Phủ để tặng miễn phí độc giả.
Để sở hữu hoàn toàn miễn phí ấn phẩm đặc biệt và có ý nghĩa này, độc giả chỉ cần làm theo các bước sau.
Bước 1. Truy cập website của Báo Nhân dân điện tử tại địa chỉ http://nhandan.vn/, đăng nhập hoặc đăng ký tài khoản mạng nhân dân.
Bước 2. Đọc ít nhất 3 tin bài trên website Nhân dân điện tử.
Bước 3. Đến trụ sở cơ quan thường trú báo Nhân dân tại tỉnh thành phố bạn đang sinh sống, cung cấp lịch sử đã đọc nội dung báo Nhân dân để được nhận miễn phí ấn phẩm đặc biệt.
Chương trình sẽ bắt đầu từ ngày 20 tháng 5 năm 2024.
Người dân có thể đến trụ sở báo Nhân dân tại Hà Nội, các cơ quan thường trực báo Nhân dân tại Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ cùng các văn phòng đại diện của báo.